Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Trong ngày làm việc hôm nay, thảo luận về tình hình kinh tế xã hội năm 2021 và những tháng đầu năm 2022.
Nhiều ý kiến đề nghị cần đẩy nhanh tiến độ triển khai các giải pháp để thúc đẩy sự phục hồi và phát triển của nền kinh tế.
Tại phiên thảo luận, đa số các ý kiến đều đồng tình với báo cáo của chính phủ.
Khẳng định báo cáo đã chỉ rõ những kết quả đã đạt được cũng như những bất cập, những vấn đề còn tồn tại.
Cùng với đó, có ý kiến cũng cho rằng cần ra soát lại và đẩy nhanh tiến độ thực hiện các giải pháp.
Chính sách hỗ trợ, đặc biệt là các chính sách hỗ trợ về kinh tế đã được phê duyệt.
Chúng ta đã phải họp một cái kỳ họp bất thường vào tháng 11 để mong rằng là trong cái tháng 1 chúng ta ra được những cái danh mục dự án.
Để kịp thời triển khai trong cái gói phục hồi.
Nhưng mà tuy nhiên đến nay thì chính phủ vẫn chưa.
Trình cho Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhóm danh mục đó thì tôi thấy là quá chậm.
Và thấy rằng là nếu những cái gói phục hồi là chỉ có cái giá trị trong vòng các quy định cho đó trong vòng thực hiện cho năm 22 23.
Thì tất cả các thủ tục đầu tư mà chúng ta không làm nhanh thì chúng ta sẽ không làm được cái gì cả.
Dẫn chứng từ vụ Việt Á, nhiều ý kiến cũng đề nghị chính phủ cần bổ sung và báo cáo đầy đủ hơn nữa.
Về những vấn đề nảy sinh trong thời gian qua, cụ thể hơn là công tác phòng chống dịch bệnh.
Vấn đề tiêu cực, thất thoát, lãng phí rồi cũng nhiều cán bộ của chúng ta bị xử lý ở chỗ này.
Trong đó là cũng rất đáng tiếc, cũng có nhiều cán bộ ở dưới các cái ngành khoa học, y tế.
Thì cần phải có một cái báo cáo tổng hợp của Chính phủ cho trình Quốc hội.
Về các cái nguồn lực để bố trí cho công tác phòng chống dịch trong thời gian vừa qua.
Cho tôi nghĩ là công tác phòng chống dịch nó cũng chưa xong.
Và cái quan trọng hơn là qua cái đánh giá này.
Chúng ta phải rút ra được cái gì cho công tác quản lý và công tác chỉ đạo cho.
Nếu trong trường hợp mà nó xảy ra dịch trong thời gian tiếp.
Cũng trong phiên thảo luận ngày hôm nay, Quốc hội đã thảo luận về một số nội dung quan trọng khác.
Như quyết toán ngân sách nhà nước năm 2020, công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí năm 2021.
Thưa quý vị, những đóng góp hy sinh của lực lượng cảnh sát nhân dân đã góp phần thắp sáng niềm tin chiến thắng.
Trở thành biểu tượng cao đẹp của lòng quả cảm và chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Của nhân dân Việt Nam anh hùng với những phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã trao tặng.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trong bài viết có tựa đề.
Xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhân dịp hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2022.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu những nội dung chính của bài viết.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh lại vai trò quan trọng của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Cảnh sát Nhân dân Việt Nam là lực lượng vũ trang cách mạng thuộc Công an Nhân dân Việt Nam.
Là nòng cốt trong đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Phòng chống tội phạm và các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn xã hội.
Kể từ khi ra đời, đặc biệt là sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh ký lệnh công bố pháp lệnh về lực lượng cảnh sát nhân dân.
Vào ngày 20 tháng 7 năm 1962, Cảnh sát Nhân dân Việt Nam đã có những đóng góp to lớn trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Bước vào thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước mà trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, sự quan tâm phối hợp của các ban, bộ, ngành, cấp ủy, chính quyền địa phương.
Sự tin yêu, giúp đỡ của nhân dân, lực lượng cảnh sát nhân dân ngày càng trưởng thành, vững mạnh toàn diện, lập công xuất sắc.
Đặc biệt là qua 3 năm thực hiện nghị quyết số 22 NQTVK của Bộ Chính trị và Nghị định số 01/2018 NDCP của Chính phủ.
Đến nay, lực lượng cảnh sát nhân dân đã được kiện toàn tổ chức bộ máy theo hướng tập trung, chuyên sâu, thống nhất.
Theo mô hình công an bốn cấp, hình thành các lực lượng đơn vị tinh, gọn, mạnh.
Với tổ chức bộ máy mới, lực lượng cảnh sát nhân dân đã chủ động đổi mới sáng tạo, chủ động, quyết liệt phòng chống hiệu quả.
Kiềm chế sự gia tăng của tội phạm, góp phần giữ vững ổn định chính trị, xây dựng xã hội trật tự, an toàn, kỷ cương.
Phục vụ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại của đất nước.
Công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ có chuyển biến về chất.
Trật tự an toàn giao thông được đảm bảo, tai nạn giao thông giảm sâu cả ba tiêu chí.
Đã tổ chức thành lập lực lượng kỵ binh, không quân công an nhân dân thuộc cảnh sát nhân dân, đáp ứng yêu cầu tiến thẳng lên chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đủ khả năng cơ động nhanh, giải quyết các tình huống khẩn cấp, phức tạp về an ninh trật tự, trấn áp các loại tội phạm.
Phát huy vai trò đi trước mở đường trong hoạt động đối ngoại, lực lượng cảnh sát nhân dân đã chủ động thiết lập, tăng cường hợp tác quốc tế với cảnh sát các nước.
Tích cực tham gia các tổ chức diễn đàn đa phương, khu vực song phương.
Là thành viên có trách nhiệm của Interpol, ASEAN Apol, hợp tác quốc tế có hiệu quả trong tương trợ tư pháp về hình sự, dẫn độ, chuyển giao người bị kết án phạt tù, phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Trước diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, cùng với toàn lực lượng công an nhân dân, lực lượng cảnh sát nhân dân đã chủ động, linh hoạt, nhanh chóng chuyển trạng thái.
Quản lý, nắm vững nhân khẩu và biến động dân cư, đảm bảo tốt an ninh trật tự và phòng chống tội phạm, kiểm soát hiệu quả phương tiện vận tải, đảm bảo lưu thông hàng hóa thiết yếu.
Phục vụ phòng chống dịch, sinh hoạt của người dân, hoạt động xuất nhập khẩu, thực sự là lá chắn bình yên của mỗi người dân.

Bối cảnh đó đã và đang đặt ra nhiệm vụ hết sức nặng nề, đòi hỏi lực lượng.
Cảnh sát nhân dân tiếp tục phát huy truyền thống, vượt qua khó khăn, thách thức, hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó, góp phần bảo vệ vững chắc.
Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn và lành mạnh.
Một số yêu cầu cũng được Bộ trưởng Tô Lâm đặt ra đối với lực lượng cảnh sát nhân dân trong thời gian tới.
Yêu cầu của nhiệm vụ công tác chiến đấu trong tình hình mới đòi hỏi lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phải luôn giữ vững và tăng cường tính đảng, tính giai cấp, tính nhân dân, đảm bảo sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước đối với lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tiên phong, gương mẫu đi đầu, thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tổ chức nghiên cứu, quán triệt, triển khai nghiêm túc hiệu quả nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3.
Năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới trong toàn lực lượng cảnh sát nhân dân.
Bằng chương trình hành động cụ thể, lộ trình, bước đi phù hợp, tạo tiền đề cơ bản xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đến năm 2030, tiến lên hiện đại, xứng đáng là lực lượng tiên phong, nòng cốt trong đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ cảnh sát nhân dân vừa hồng vừa chuyên, thượng tôn pháp luật.
Mưu trí, dũng cảm, nhân văn, gần dân, sát dân, trọng dân, lắng nghe ý kiến và tăng cường tương tác với nhân dân.
Để phục vụ nhân dân tốt hơn nữa, được nhân dân tin yêu, đùm bọc, giúp đỡ nhiều hơn nữa.
Xây dựng cơ chế bảo vệ và tự bảo vệ của cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội trước yêu cầu nhiệm vụ, áp lực của công việc, dư luận xã hội.
Tác động không tích cực từ mặt trái cơ chế thị trường và quá trình đổi mới hội nhập.
Triển khai toàn diện, quyết liệt, sáng tạo các giải pháp, biện pháp phòng chống tội phạm.
Lấy phòng ngừa là chính, lấy cơ sở là trung tâm, kết hợp giữa chủ động phòng ngừa và tích cực tấn công, chấn áp tội phạm.
Kịp thời tham mưu, đề nghị các cơ quan tổ chức khắc phục những nguyên nhân, điều kiện nảy sinh tội phạm.
Tạo chuyển biến căn bản tích cực trong thực hiện các chiến lược, chương trình phòng chống tội phạm.
Giai đoạn 2021-2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Chú trọng thực hiện các cải cách hành chính, cải cách tư pháp, triển khai ứng dụng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và thực hiện các dịch vụ công trực tuyến của ngành công an, tạo sự lan tỏa sâu rộng trong xã hội.
Phối hợp nghiên cứu, xây dựng bộ chỉ số an ninh, an sinh, an toàn quốc gia, trọng tâm là lượng hóa các tiêu chí.
Về chỉ số chất lượng sống, sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp, khả năng tiếp cận các dịch vụ an sinh xã hội.
Chỉ số an toàn về giảm tội phạm, an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, an toàn về không gian sống cộng đồng và cá nhân.
Tham mưu cấp có thẩm quyền sửa đổi bổ sung pháp luật về phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đảm bảo đồng bộ, tạo hành lang pháp lý cần thiết và thuận lợi cho lực lượng cảnh sát nhân dân thực hiện nhiệm vụ.
Và để dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng trong đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tăng cường mở rộng hợp tác quốc tế, không để tội phạm bỏ trốn ra nước ngoài gây khó khăn trong công tác điều tra, xử lý tội phạm.
Tập trung đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện, cử cán bộ cảnh sát tham gia lực lượng cảnh sát quốc tế thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Và các nhiệm vụ đặc biệt khác tại các quốc gia, vùng lãnh thổ theo phân công của Liên Hợp Quốc.
Cuối bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đến việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền những hình ảnh đẹp của người cảnh sát nhân dân.
Trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Công an phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Dự hội thảo có các đồng chí Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban tổ chức hội thảo.
Và đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng trưởng ban tổ chức hội thảo.
Cùng dự hội thảo có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân.
Các nhà khoa học, cán bộ thực tiễn trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh.
Lực lượng cảnh sát nhân dân có vị trí vai trò quan trọng trong hệ thống tổ chức của Công an Nhân dân Việt Nam.
Là lực lượng vũ trang trọng yếu, nòng cốt trong công tác phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, văn minh.
Và xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Lịch sử xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Luôn gắn liền với lịch sử vẻ vang của Công an Nhân dân, với những trang sử cách mạng hào hùng của dân tộc.
Với chủ đề Lực lượng Cảnh sát Nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Hội thảo khoa học là dịp để nhìn lại những hy sinh, cống hiến, thành tích, sự trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đồng thời cũng là diễn đàn khoa học để thảo luận, rút ra những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Góp phần làm cơ sở cho Bộ Công an tham mưu với Đảng, Nhà nước xây dựng và ban hành các chủ trương giải pháp.
Xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tiếp tục hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trong tình hình mới.
Báo cáo đề dẫn tại hội thảo, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Ban tổ chức đã nhận được hơn 100 báo cáo khoa học đề cập toàn diện, có hệ thống các vấn đề lý luận và thực tiễn.
Trong quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đây thực sự là những công trình khoa học giàu tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm, có nội dung đa dạng, phong phú.
Phản ánh đậm nét và thể hiện sự tri ân những thành tích, chiến công, sự hy sinh cống hiến to lớn của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam, đồng thời rút ra những bài học kinh nghiệm quý báu, nghiên cứu đề xuất những ý kiến tâm huyết.
Những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm trên tất cả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phát biểu tại hội thảo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao một lần nữa khẳng định truyền thống vẻ vang, đáng tự hào của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Với những chiến công trong đấu tranh phòng chống tội phạm, những hy sinh vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tin tưởng rằng lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ tiếp tục lập thêm những chiến công với lòng trung thành, sự tận tụy và sức mạnh đang ngày càng được tăng cường.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình cũng đã chỉ ra những thành tựu và kinh nghiệm rút ra từ thực tiễn quá trình phối hợp giữa lực lượng cảnh sát nhân dân.
Với Tòa án Nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là trong quá trình điều tra xét xử các vụ án tham nhũng.